Xã Diễn Yên ngay lập tức yêu cầu ngân hàng Agribank tạm dừng giao dịch chuyển tiền để phục vụ công tác xác minh điều tra.
Truy tìm hai nghi phạm gây ra vụ việc. Chị Đỗ Phương Thúy sinh năm 1986, địa chỉ ngõ 1C Hàn Giang, đường Bắc Sơn, phường Quang Trung, thành phố Hải Dương cho biết, vào khoảng 2 giờ sáng ngày 27 tháng 2, có hai kẻ lạ mặt đi trên xe máy đã dùng súng bắn liên tiếp vào cửa nhà chị.
Thời điểm xảy ra sự việc, vợ chồng chị Thúy không có nhà, trong nhà có 6 người, chủ yếu là trẻ con. Những phát đạn đã xuyên qua nhiều lớp cửa, xuyên thủng đầu xe máy, để lại nhiều lỗ trên tường trong nhà. Rất may không ai bị thương. Sau khi sự việc xảy ra, gia đình chị Thúy đã trình báo lên công an thành phố Hải Dương.